Theo thông tin từ Sở Y tế Thanh Hóa, các bệnh nhân nghi bị nhiễm virus corona chủng mới gây bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh đều có kết quả xét nghiệm âm tính và đã xuất viện.
Trước đó, tỉnh Thanh Hóa có một trường hợp dương tính với chủng mới của virus corona là chị Nguyễn Thị Trang, 25 tuổi.
Trú tại xã Định Hòa, huyện Yên Định. Đến ngày 3 tháng 2, bệnh nhân này đã được điều trị khỏi.
Đối với 9 trường hợp phải theo dõi cách ly vì nghi mắc bệnh cũng đã có kết quả xét nghiệm âm tính, sức khỏe ổn định và đã xuất viện.
Hai bệnh nhân còn lại được chẩn đoán dương tính với cúm A đã điều trị khỏi và xuất viện.
Đến thời điểm hiện tại, các cơ sở y tế của tỉnh Thanh Hóa không còn trường hợp nào nghi nhiễm bệnh đang còn điều trị.
Mười tám trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đã qua 14 ngày giám sát, không có biểu hiện về viêm đường hô hấp.